Lợi dụng lỗ hổng cho thuê xe với thủ tục đơn giản và nhiều chủ xe chủ quan mất cảnh giác.
Các đối tượng xấu đã giả danh khách hàng có nhu cầu thuê xe ô tô tự lái.
Rồi sau đó bán hoặc cầm cố lấy tiền tiêu xài trả nợ.
Giả là người có nhu cầu thuê xe tự lái, Nguyễn Diên Phương đã lên mạng xem thông tin.
Trao đổi rồi thuê xe.
Mỗi chiếc xe được Phương thuê với giá từ 1,5 đến 1,8 triệu đồng một ngày.
Tuy nhiên, khi nhận được xe, đối tượng đã đem đi bán với mức giá lên đến hàng trăm triệu đồng.
Để có thể thuê được nhiều xe, đối tượng đã rất tinh vi khi chuẩn bị giấy tờ và thay đổi địa điểm thuê nhằm tránh bị phát hiện.
Thời gian qua, công an các địa phương đã khởi tố nhiều vụ án.
Xử lý nhiều trường hợp thực hiện hành vi thuê xe ô tô tự lái rồi mang đi cầm cố, lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tuy nhiên, thời điểm cuối năm, nhu cầu thuê xe lớn và thủ tục đơn giản.
Nên rất nhiều đơn vị cá nhân có thể sập bẫy các đối tượng này.
Trong quá trình điều tra thì cơ quan chức năng cũng thấy là cái thủ tục cho thuê xe thì quá dễ dàng.
Nên các đối tượng dễ lợi dụng vào cái thủ tục đơn giản.
Đó để thuê xe và mang đi cầm cố chiếm đoạt của các cơ quan, các doanh nghiệp cá nhân cho thuê xe.
Thông thường các đối tượng chỉ thực hiện cái thủ tục cầm cố thôi.
Còn những cái đối tượng mà đã có cái mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngay từ ban đầu.
Thì có thể dùng những cái thủ đoạn tinh vi hơn như là làm giả giấy đăng ký xe.
Nên là những cái giao dịch mà mua bán với những cái đối tượng không phải chủ sở hữu.
Thì sẽ không có hiệu lực pháp luật theo quy định tại Bộ luật Dân sự năm 2015.
Trên thực tế, việc cho thuê xe ô tô tự lái là hình thức kinh doanh gặp nhiều rủi ro.
Và đa phần khi bắt giữ được kẻ lừa đảo thì toàn bộ số tiền chiếm đoạt đã bị tiêu hết.
Và khi đó, thiệt hại thuộc về phía người cho thuê và người cầm cố mua xe.
Vì vậy, mỗi chủ sở hữu khi cho thuê, cho mượn cần phải nâng cao cảnh giác.
Tránh sập bẫy các đối tượng xấu mà mất mát tài sản.